Thực hiện chương trình làm việc của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2018.
Sáng nay tại Văn phòng Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng.
Về đề án tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 32 của Bộ Chính trị khóa 9.
Về xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Nghị quyết số 33 của Bộ Chính trị khóa 9 về xây dựng và phát triển thành phố Đà Nẵng.
Trong thời kỳ công nghiệp hóa hiện đại hóa.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì buổi làm việc.
Theo báo cáo của Ban Kinh tế Trung ương và các ý kiến tại buổi làm việc.
Năm năm thực hiện nghị quyết 32 của Bộ Chính trị, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng.
Đã nỗ lực phấn đấu, phát triển mạnh mẽ và bền vững.
Tuy nhiên, việc triển khai nghị quyết 32 trong những năm đầu còn lúng túng.
Cơ chế chính sách cho phát triển thành phố Hải Phòng còn nhiều bất cập.
Phát triển kinh tế còn chưa tương xứng với vị trí.
Tiềm năng lợi thế.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết số 32 của Bộ Chính trị.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mong muốn thành phố Hải Phòng phát huy hơn nữa.
Truyền thống anh dũng, kiên cường, đi đầu trong phong trào đổi mới.
Chủ động nắm bắt tình hình mới, nhu cầu mới, tiền lực mới để phát triển thành phố mạnh mẽ hơn nữa.
Làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
Bộ Chính trị đều thống nhất cao với báo cáo của Ban Kinh tế Trung ương.
Trong 15 năm thực hiện nghị quyết.
Số 33 của Bộ Chính trị khóa 9 về xây dựng và phát triển thành phố Đà Nẵng.
Trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đà Nẵng đã có bước phát triển mạnh mẽ, được xem là thành phố đáng sống.
Là hình ảnh một trong những địa phương tiên phong trong đổi mới, năng động, sáng tạo trong phát triển.
Ngày càng khẳng định là trung tâm kinh tế xã hội lớn của miền Trung.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ ấn tượng.
Trước những thành tiệu mà thành phố Đà Nẵng đã đạt được trong 15 năm thực hiện nghị quyết 33 của Bộ Chính trị.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng chỉ rõ những mặt hạn chế.
Đó là Đà Nẵng chưa phát triển xứng tầm với kỳ vọng của nhân dân cả nước.
Chưa đóng vai trò là trung tâm của khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Công tác xây dựng Đảng còn bộc lộ nhiều sai sót.